Đến dự có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Lãnh đạo Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân thành phố, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Nhật Bản tại Việt Nam.
Đoàn tàu đầu tiên trong tổng số 17 đoàn tàu thuộc tuyến Metro số 1 được đưa về thành phố Hồ Chí Minh từ đầu tháng 10.
Tất cả được sản xuất, lắp ráp thành phẩm tại các nhà máy ở Nhật Bản và tiến hành thử nghiệm bảo đảm an toàn tuyệt đối.
Trước khi vận chuyển về thành phố Hồ Chí Minh. Tàu được thiết kế có hệ thống điều khiển chạy thông qua vô tuyến.
Hệ thống vận hành tự động, thân tàu làm bằng hợp kim nhôm, có thiết bị hỗ trợ người khuyết tật sử dụng.
Tổng dung lượng chở khách là 930 người, tốc độ thiết kế tối đa 110 km/h đoạn trên cao và 80 km/h đối với đoạn hầm.
Dự kiến trong quý 1 năm 2021, đoàn tàu sẽ vận hành thử nghiệm tại depot, sau đó thử nghiệm đến các nhà ga.
Và tiến tới vận hành thử nghiệm toàn tuyến với 11 hệ thống khác.
Đến nay, tuyến metro số 1 có chiều dài gần 20 km đã đạt tổng khối lượng 77.
Dự án đã chính thức thông suốt toàn tuyến vào đầu tháng 2 năm 2020, hoàn thiện kết cấu toàn bộ 11 nhà ga trên cao.
Và 2 trên 3 nhà ga ngầm, lắp đặt xong 23 trên 32 km đường ray.
Dự án dự kiến đưa vào khai thác, vận hành toàn bộ.
vào cuối năm hai nghìn hai mươi một